Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Con Tum vừa phối hợp với Công an huyện Đắc Tô.
Truy bắt thành công hai đối tượng vận chuyển gần 2 kg ma túy.
Cụ thể vào tối ngày 30 tháng 5, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ trên địa bàn huyện Đắc Tô thì phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng đã không chấp hành mệnh lệnh mà tăng ga bỏ trốn.
Trong quá trình chạy trốn, các đối tượng đã ném một túi ni lông bên trong có chứa hai gói chất bột màu trắng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã truy bắt được các đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Hứa Văn Bắc, trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Và Trần Văn Thọ, trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Và túi ni lông đựng chất bột màu trắng bên trong là ma túy đá.
Liên quan tới hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở đối với Huỳnh Thị Ngọc, trú tại huyện Cái Nước.
Theo kết quả điều tra ban đầu, mẹ chồng và em dâu của Ngọc là bà Trần Thị Thưởng và Mai Hồng In.
Cùng chú tại huyện Cái Nước tổ chức cho Ngọc nợ số tiền là 826 triệu đồng.
Và theo trình bày của bị hại, mỗi tháng Ngọc sẽ trả cho bà Thưởng và In mỗi người 10 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 7 năm 2022, khi hai bị hại này.
Mang hai giấy nhận nợ qua nhà Ngọc để trả nợ hàng tháng.
Lợi dụng sơ hở, Ngọc đã lấy hai giấy nhận nợ đem cất giấu.
Sau đó tự ý viết thêm vào hai giấy nhận nợ với nội dung là đã trả hết nợ nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền.
Đêm ngày 30 dạng sáng ngày 31 tháng 5, tổ công tác đặc biệt công an thành phố Lào Cai.
Đã phát hiện 8 thanh niên có hành vi điều khiển xe mô tô vi phạm các quy định của pháp luật.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong quá trình tổ chức tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã phát hiện hai nhóm gồm 8 thanh niên.
Từ 17 đến 20 tuổi vi phạm trật tự an toàn giao thông với các lỗi như là không đội mũ bảo hiểm.
Chở người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, không có gương chiếu hậu, không có giấy phép lái xe.
Không có đăng ký xe, biển kiểm soát xe bị che lấp.
Đặc biệt, có hai thanh niên trong nhóm điều khiển xe mô tô khi trong hơi thở có nồng độ cồn lần lượt.
Là 0,185 mg trên lít khí thở và 0,309 mg.
và ba trăm linh chín mg trên lít khí thở
Tổ công tác đặc biệt đã lập biên bản vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông các thanh niên trên.
Và tạm giữ phương tiện có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định.
Công an phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đang tạm giữ Vũ Khánh Chi.
Sinh năm 2002, trú tại tỉnh Nam Định để điều tra xác minh về hành vi bạo hành cháu bé 1 tháng tuổi.
Theo thông tin ban đầu, bố cháu bé trú tại khu chung cư HH 2C.
Linh Đàm Hoàng Liệt đã thuê Vũ Khánh Chi làm giúp việc chăm sóc con mới sinh.
Và vào ngày 31 tháng 5, khi xem camera tại phòng ngủ của con.
Bố cháu bé đã phát hiện Chi bế cháu bé và rung lắc mạnh khiến cho cháu khóc thét.
Sau đó Chi lại tiếp tục bế sốc ôm lắc lư mạnh khiến cho cháu bé ngày một khóc to hơn rồi đặt mạnh xuống giường.
Ngay sau đó bố cháu bé đã yêu cầu Chi đến công an phường Hoàng Liệt làm việc.
Theo thông tin từ phía gia đình, sức khỏe của cháu bé hiện đã ổn định.
Nhưng vẫn đang được theo dõi sức khỏe ở bệnh viện.
Sau 3 ngày xét xử vào chiều ngày 31 tháng 5.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Chu Tiến Dũng.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn cùng với 9 đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo đó, tuyên phạt bị cáo Chu Tiến Dũng 5 năm tù giam.
Các bị cáo khác gồm Đỗ Văn Ngà, cựu kế toán trưởng 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoành Hoa, cựu chủ tịch hội đồng thành viên 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoàng Anh, cựu tránh văn phòng 3 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo khác cũng bị tuyên phạt với các mức án từ án treo cho đến 3 năm tù giam.
Trước đó theo cáo trạng, bị cáo Chu Tiến Dũng và đồng phạm đã có những sai phạm.
Khi không thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý sử dụng tài sản của nhà nước.
Gây thất thoát 22 tỷ đồng tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn từ năm 2000.
Lợi dụng việc môi giới.
Mua bán đất rồi chiếm đoạt số tiền trên 3 tỷ đồng của nhiều người mua đất.
Võ Hoàng Phi trú tại huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an huyện Gò Dầu khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2022, trong quá trình hành nghề môi giới mua bán đất.
Phi đã có hành vi gian dối bằng hình thức thỏa thuận mua bán đất và đặt cọc tiền cho chủ đất.
Rồi đem bán thửa đất đã đặt cọc cho nhiều người với giá cao hơn.
Để chiếm đoạt tiền đặt cọc của những người mua đất.
Nhiều người đã bị phi lừa với số tiền trên 3 tỷ đồng.
Sau thời gian điều tra và củng cố hồ sơ.
Công an huyện Gò Dầu đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Phi về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn liên quan đến hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở đối với Huỳnh Thị Ngọc, chú tại huyện Cái Nước.
Theo kết quả điều tra ban đầu, mẹ chồng và em dâu của Ngọc là bà Trần Thị Thưởng và Mai Hồng In.
Cùng chú ở huyện Cái Nước tố giác Ngọc nợ số tiền gần 830 triệu đồng.
Theo trình bày của bị hại, mỗi tháng Ngọc phải trả cho bà Thưởng và In mỗi người 10 triệu đồng.
Vào ngày 20 tháng 7 năm 2022, Ngọc gọi bà In mang theo hai giấy nhận nợ của In và bà Thưởng qua nhà để Ngọc trả nợ hàng tháng.
Lợi dụng việc In ngồi đếm tiền còn bà Ngọc.
Ngọc đã lấy hai giấy nhận nợ đem cất giấu.
Sau đó tự ý viết thêm vào hai giấy nhận nợ với nội dung là đã trả hết nợ nhằm mục đích là chiếm đoạt số nợ nói trên.
Thưa quý vị, tội phạm lừa đảo, đặc biệt là lừa đảo trên không gian mạng ngày càng gia tăng hoạt động với phương thức và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Chính vì vậy, ngoài việc đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức.
Thì lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã tích cực điều tra, triệt phá nhiều ổ nhóm lừa đảo được người dân ghi nhận đánh giá cao.
Đây là nhóm đối tượng Trần Đình Lập, Trần Đức Thịnh, Lê Bá Kiên, Trần Đình Công và Nguyễn Tiến Quang.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm này do Lập cầm đầu.
Bước đầu, công an đã làm rõ các đối tượng mua lại một group trên mạng xã hội Facebook với hơn 33 thành viên.
Sau đó, các đối tượng sao chép hình ảnh các tài khoản game đột kích của người khác rồi đăng giao bán trên group này.
Khi có người mua và chuyển tiền thành công.
Thì nhóm này liền cắt đứt liên lạc, chiếm đoạt tiền.